Rất nhiều thông tin trong nước cũng như là quốc tế sẽ được chúng tôi cập nhật và chuyển tới quý vị. Hai đối tượng trú tỉnh Lai Châu vừa bị bắt giữ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, tang vật thu giữ là hai bánh heroin.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu hai đối tượng Lù Văn Võ và Lò Văn Ngân khai nhận đã chung tiền sang tỉnh Điện Biên mua ma túy của một đối tượng chưa rõ danh tính để mang về tỉnh Lai Châu tiêu thụ.
Tuy nhiên, khi mang ma túy đến địa điểm trên thì bị lực lượng chức năng tỉnh Điện Biên bắt giữ. Tang vật thu giữ gồm hai bánh heroin, một xe máy, hai điện thoại di động và hơn 5 triệu đồng.
Tại tỉnh Bình Định, thời gian gần đây tình hình tội phạm về ma túy có nhiều diễn biến phức tạp, nhất là tại các khu chung cư.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng sự riêng tư, tách biệt của từng căn hộ để xâm nhập và ẩn nấp hoạt động nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng công an.
Cuối tháng 5 vừa qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh đã triệt xóa một đường dây mua bán trái phép chất ma túy ở chung cư Ecoline.
Riverside thuộc phường Nhân Bình, thành phố Quy Nhơn. Đối tượng cầm đầu là Nguyễn Thành Trung, chú huyện Tuy Phước, thuê tầng 8 của trung cư để làm nơi mua bán ma túy cho các con nghiện ở trung cư này.
Ngoài ra, Nguyễn Thành Trung và đồng bọn còn sử dụng mạng xã hội Zalo để nhận đơn từ khách hàng, sau đó đi giao hàng tại các địa điểm mà khách có nhu cầu.
Còn đây là đối tượng Lê Hồ Kiều, 19 tuổi, trú tại tỉnh Phú Yên, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Đối tượng khai nhận đã lựa chọn trung cư để sử dụng ma túy vì tại đây kín đáo và an toàn.
Thì nghĩ là chơi ở nhà một tí rồi nghỉ thôi chứ rồi còn nghỉ ngơi đi, ngày mai còn công việc nữa, nên là không nghĩ là sẽ đi ra hẳn chơi quán. Chơi quán thì chơi kéo dài hơn, mệt hơn nữa.
So với khu dân cư, việc phòng ngừa tội phạm tại các trung cư gặp nhiều thuận lợi.
Do có lực lượng bảo vệ chuyên trách, lại có nhiều trang thiết bị hiện đại và camera giám sát.
Song hạn chế lớn nhất tại các khu vực này chính là sự riêng tư, tách biệt của từng căn hộ.
Lợi dụng điều này, các đối tượng ma túy luôn tìm cách xâm nhập vào các khu trung cư để hoạt động.
Để đấu tranh, từ đầu năm đến nay, lực lượng cảnh sát ma túy đã chủ động tăng cường các biện pháp.
Triệt xóa 10 vụ, khởi tố 42 đối tượng ma túy, lợi dụng các trung cư để hoạt động, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Thời gian đến đây nhận định thì tội phạm và tệ nạn ma túy lợi dụng các căn hộ là chung cư để mà hoạt động sẽ tiếp tục có chiều hướng gia tăng và phức tạp.
Lực lượng công an thành phố sẽ tăng cường công tác đấu tranh mạnh với các loại tội phạm và tệ nạn ma túy lợi dụng các cái căn hộ trên địa bàn thành phố để mà hoạt động.
Tăng cường công tác xử lý đối với các đối tượng sử dụng ma túy.
Nếu đủ điều kiện thì sẽ lập hồ sơ đưa đi cai nghiện bắt buộc.
Theo đúng quy định của luật phòng chống ma túy, xem đây là một trong những giải pháp.
Hiệu quả để mà làm giảm tình trạng người sử dụng ma túy.
Tội phạm ma túy được xem là cái gốc của các loại tội phạm.
Nó không chỉ ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự ở địa phương mà còn tác động xấu đến xã hội.
Thời gian tới, chắc chắn các đối tượng ma túy sẽ còn có nhiều thủ đoạn hoạt động tinh vi hơn.
Vì thế, bên cạnh sự nỗ lực của cơ quan chức năng.
Thì sự cảnh giác, ý thức trách nhiệm của mỗi người dân là hết sức cần thiết.
Nhằm ngăn ngừa, đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm nguy hiểm này.
Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, một chiếc xe ô tô lưu thông đến khu vực ngã ba đường Lý Thường Kiệt.
Đã xảy ra va chạm với một xe máy.
Sau khi xảy ra va chạm, chiếc xe này không dừng lại mà tiếp tục bỏ chạy.
Phát hiện vụ việc, người dân chi hô và đuổi theo chiếc xe.
Trên đường tháo chạy, chiếc xe này đã va vào gốc cây, tông vào nhiều xe ô tô và xe máy trên đường.
Khi đến địa chỉ số 6 đường Lý Thường Kiệt, chiếc xe mới dừng lại.
Do xe đã hỏng hóc nặng.
Phần đầu không thể tiếp tục chạy được nữa.
Lái xe khai nhận tên là Nguyễn Huỳnh Đức, sinh năm 1998, trú tại phường 1 thành phố Vũng Tàu.
Đức cho biết chưa có giấy phép lái xe ô tô nhưng đã mượn xe của người quen.
Sau đó điều khiển gây ra vụ việc trên.
Bệnh viện Đa khoa Thống nhất tỉnh Đồng Nai cho biết đơn vị vừa ghi nhận một ca tử vong do sốt xuất huyết.
Trường hợp này đã tự điều trị tại nhà, sau đó nhập viện trong tình trạng đã ngưng tim.
Ca tử vong là nữ 25 tuổi, trú xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Ngày 6 tháng 8, bệnh nhân được đưa vào cấp cứu tại bệnh viện trong tình trạng đã ngưng tim.
Sốt xuất huyết nặng ngày thứ tư, choáng nhiễm trùng, nhồi máu cơ tim cấp.
Các bác sĩ đã khuyến cáo người dân khi người bệnh sốt cao liên tục nhiều ngày, phát ban, đau cơ và khớp.
Cần phải đến ngay cơ sở y tế chuyên khoa để điều trị, không tự ý điều trị bằng thuốc giảm đau.
Hạ sốt dẫn tới việc bị biến chứng nặng, thậm chí nguy hiểm tới tính mạng.
Theo Sở Y tế Đồng Nai, tính từ đầu năm 2022 đến nay, toàn tỉnh đã ghi nhận hơn 16.400 ca bệnh sốt xuất huyết.
Trong đó có 15 ca tử vong. Những trường hợp này đa phần là người trẻ tuổi, sức khỏe bình thường và không có bệnh nền.
Thưa quý vị, tính đến thời điểm hiện tại, các trường đại học trên khắp cả.
Nước đã công bố ngưỡng đảm bảo chất lượng đầu vào để nhận hồ sơ xét tuyển bằng phương thức xét kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Xét kết quả đánh giá tư duy, đánh giá năng lực đến với các thí sinh.
Trong đó ngày 29 tháng 7 vừa qua, Bộ Công an cũng đã công bố kết quả kỳ thi đánh giá tuyển sinh Công an Nhân dân năm 2022.
Năm đầu tiên tổ chức nên kỳ thi này nhận được sự quan tâm của đông đảo dư luận, thí sinh và cả các bậc phụ huynh học sinh nữa.
Trước khi đến với những thông tin về những chính sách mới quanh kỳ thi đánh giá năng lực thì mời quý vị cùng với các bạn cùng nhìn lại kỳ thi này cũng như những kết quả đã đạt được.
Điểm khác biệt với các kỳ thi khác, thời gian tổ chức thi đánh giá năng lực của Bộ Công an được tổ chức ngắn gọn chỉ trong một buổi nhằm tiết kiệm chi phí.
Hơn 8.000 thí sinh tham gia dự thi tại 20 điểm trên khắp cả nước, kỳ thi đánh giá năng lực đã diễn ra an toàn, nghiêm túc.
Tại các điểm thi không có tình trạng mất an ninh trật tự, các học viện, trường đại học Công an Nhân dân đã chuẩn bị tốt cơ sở vật chất.
Qua kết quả được công bố vào ngày 29 tháng 7, kỳ thi đánh giá năng lực có 7.936 em đạt từ 30 điểm trở lên. Số thí sinh đạt từ 50 điểm trở lên chiếm 46,4% tổng số thí sinh dự thi.
Có hai thí sinh đạt điểm cao nhất là 80 điểm, không có thí sinh đạt điểm tuyệt đối.
Kết quả của kỳ thi đã đạt được mục đích đề ra, đó là kiểm tra, đánh giá kiến thức và phân loại thí sinh phục vụ tốt cho việc xét tuyển đại học.
Là năm đầu tiên tổ chức bài thi đánh giá năng lực nên cách tính điểm xét tuyển, điểm sàn vào các trường Công an Nhân dân sẽ có nhiều điểm khác biệt so với những năm trước.
Cụ thể như thế nào? Vấn đề và chính sách ngày hôm nay, chúng tôi có cuộc trao đổi với Thiếu tướng Đỗ Anh Tuấn, Cục trưởng Cục Đào tạo Bộ Công an để giải đáp.
Về những điểm mới xung quanh nội dung này.
Trước tiên xin cảm ơn Thiếu tướng đã nhận lời mời trả lời phỏng vấn của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa Thiếu tướng, cùng với điểm mới trong việc tổ chức bài thi đánh giá năng lực, vậy thì cách tính điểm của các trường công an năm nay sẽ như thế nào?
Với cách thức tính điểm của cái kỳ thi năm nay của Bộ Công an ấy thì điểm xét tuyển sẽ được quy về thang điểm 30, trong đó điểm 3 môn thi thuộc tổ hợp xét tuyển ấy là chiếm 40%.
Điểm bài thi đánh giá của Bộ Công an là chiếm 60% cộng với điểm ưu tiên khu vực, ưu tiên đối tượng và điểm thưởng theo cái quy định.
Ví dụ thí sinh A thi 3 môn toán lý hóa được 26 điểm, bài thi đánh giá được 57 điểm ở khu vực 1 và thuộc đối tượng là người dân tộc thiểu số.
Thì điểm xét tuyển của thí sinh A sẽ được tính là cái điểm xét tuyển sẽ bằng 26 điểm nhân với 0,4 là do cái điểm thi tốt nghiệp chiếm 40% cái tổng điểm xét tuyển.
Và cộng với 57 điểm nhân với 0,3 để quy từ cái thang điểm 100 về thang điểm 30, sau đó sẽ nhân với 0,6 do cái bài thi đánh giá của Bộ Công an chiếm 60% tổng số điểm.
Và cộng với 0,75 điểm ưu tiên khu vực cộng với 2 điểm ưu tiên đối tượng và bằng là 23,41 điểm. Đấy là cái điểm mà chúng tôi sẽ tính toán để làm cái điểm xét tuyển vào các trường Công an Nhân dân.
Thưa Thiếu tướng thì điểm xét tuyển các trường công an năm nay có dao động gì so với năm trước ạ?
Cái cách tính điểm của các trường Công an Nhân dân năm nay cũng có sự khác hơn so với năm ngoái.
Năm ngoái là chúng tôi dựa vào cái điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông của các em.
Thì năm nay có cái bài thi đánh giá của Bộ Công an thì chắc chắn là cũng có cái khác hơn một chút.
Và như chúng tôi cũng vừa có trình bày là năm nay các em phải thi rất nhiều môn.
Là toán hoặc văn cho môn tự luận.
Và lý, hóa, sinh, sử địa.
Giáo dục công dân ngoại ngữ cho cái phần trắc nghiệm.
Thì chắc chắn là năm nay cái điểm xét tuyển vào các trường Công an Nhân dân cũng có sự khác biệt hơn so với năm ngoái.
Tuy nhiên thì cái điểm ngưỡng mà chúng tôi tính toán để làm cái sàn để xét vào các trường Công an Nhân dân.
Thì các em chỉ cần đạt là 15 điểm cho 3 môn thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Không có điểm liệt.
Và đạt 20 điểm của cái bài thi đánh giá của Bộ Công an là đủ cái điểm sàn để xét tuyển vào các trường Công an Nhân dân.
Thiếu tướng cũng lưu ý gì cho các thí sinh khi mà nộp hồ sơ xét tuyển vào trường công an?
Theo quy định thì Bộ Công an chỉ tiếp nhận xét tuyển đối với thí sinh đăng ký nguyện vọng 1 vào một học viện trường Đại học Công an Nhân dân.
Theo đúng cái phân vùng của Bộ Công an.
Do đó những thí sinh đã đạt sơ tuyển.
Các em phải kiểm tra chắc chắn bản thân đã có cái tài khoản đăng ký xét tuyển theo quy định của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Tài khoản này sẽ được sử dụng để đăng ký và xác nhận nguyện vọng nhập học khi trúng tuyển.
Đồng thời theo quy định của Bộ Công an.
Thí sinh đã đạt được cái sơ tuyển ấy, được phép điều chỉnh nguyện vọng xét tuyển giữa các trường Công an Nhân dân với nhau.
Không biết là với cái thành công của kỳ thi vừa rồi.
Thì lộ trình tới đây thì Bộ Công an có tổ chức một kỳ thi hoàn toàn độc lập hay không vào những năm tiếp theo, thưa Thiếu tướng?
Qua đánh giá cái kỳ thi năm nay chúng tôi thấy rằng là một kỳ thi được tổ chức rất là nghiêm túc.
Tất cả các tiêu chí đã đặt ra.
Các khâu an ninh an toàn từ khâu làm đề.
Tổ chức coi thi, chấm thi.
Đã đáp ứng được tất cả những cái yêu cầu của kỳ thi năm nay đề ra.
Và đáp ứng được tất cả những yêu cầu đó.
Và kết quả công tác chấm thi thì cho thấy.
Sau khi cái kỳ thi này thì Cục Đào tạo phối hợp với các học viện.
Trường Đại học Công an Nhân dân cùng với các đơn vị chức năng.
Có đánh giá rất là kỹ lưỡng tổng thể trên tất cả các mặt.
Để rút ra những mặt.
Ưu và cũng.
Rút ra những mặt hạn chế.
Và qua đó thì chúng tôi sẽ có những đề xuất.
Đối với Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an.
Để có cái kỳ thi sang năm và những năm tiếp theo tốt hơn.
Để có thể lựa chọn được những học sinh.
Có đầy đủ những cái kiến thức.
Cũng như là những cái yêu cầu.
Để vào học tập trong các trường Công an Nhân dân.
Để nhằm mục tiêu là xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thực sự trong sạch, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
1 tháng 9, gửi hàng trên xe khách phải cung cấp ít nhất 5 thông tin. Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm chính sách ngay sau đây.
từ ngày một tháng chín
gửi hàng trên xe khách phải cung cấp ít nhất năm thông tin

từ ngày một tháng chín gửi hàng xe khách phải cung cấp ít nhất năm thông tin
Việc này không áp dụng với biển số cấp cho xe mua sắm.
Từ ngân sách nhà nước.
Xe của quân đội sử dụng vào mục đích quốc phòng.
Xe của doanh nghiệp quân đội làm kinh tế.
Xe của tổ chức doanh nghiệp nước ngoài.
Cơ quan đại diện ngoại giao.
chính phủ của ban hành nghị định bốn trăm bảy mươi hai nghìn hai mươi hai

Sửa đổi bổ sung một số điều.
của nghị định một trăm linh hai nghìn hai mươi
Và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Theo đó, đơn vị kinh doanh vận tải hành khách, lái xe, nhân viên phục vụ trên xe nếu có.
Khi nhận hàng hóa ký gửi xe ô tô, người gửi hàng hóa không đi theo xe.
Phải yêu cầu người gửi cung cấp đầy đủ, chính xác 5 thông tin.
Gồm tên hàng hóa, họ và tên, địa chỉ, số chứng minh nhân dân, căn cước công dân.
Số điện thoại liên hệ của người gửi và người nhận.
Đối với cân nặng hàng hóa có thể yêu cầu hoặc không.
Nghị định này có hiệu lực từ ngày 1 tháng 9 năm 2020.
100% cơ sở y tế khám chữa bệnh bảo hiểm y tế bằng căn cước công dân gắn chip.
Là mục tiêu của Thành phố Hồ Chí Minh trước ngày 10 tháng 8 năm nay.
Việc này nhằm thực hiện chỉ đạo của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Đẩy mạnh sử dụng căn cước công dân gắn chip trong khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Qua đó từng bước thay thế thẻ bảo hiểm y tế trên cơ sở tích hợp các thông tin.
Giấy tờ cá nhân vào cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Quá trình tích hợp này giúp xác định lịch sử khám chữa bệnh.
Thông tin các lần khám trước đó sẽ lưu lại trên hệ thống máy tính.
Như một hồ sơ bệnh án điện tử thu nhỏ.
Tuy nhiên, Bảo hiểm xã hội Việt Nam lưu ý do việc xác thực thông tin công dân.
Giữa cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và cơ sở dữ liệu quốc gia về bảo hiểm đang hoàn thiện.
Nên người dân khi đi khám chữa bệnh lần đầu nên mang theo thẻ bảo hiểm y tế.
Kèm giấy tờ tùy thân, có ảnh hoặc điện thoại thông minh có tích hợp ứng dụng VSSID. Điểm báo đầu tuần sẽ bắt đầu với một nội dung được.
Tải trên báo Công an Nhân dân. Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã yêu cầu hoàn thành đoạn trên cao đường sắt Nhổn.
Ga Hà Nội chậm nhất là ngày 31 tháng 12 năm nay và rút ngắn ít nhất một nửa thời gian.
Hoàn thành đoạn đi ngầm của dự án so với đề xuất của đơn vị đầu tư là năm 2025.
Theo các báo cáo, tuyến đường sắt đô thị Nhổn ga Hà Nội có chiều dài 12,5 km.
Gồm 8,5 km đi trên cao và 4 km đi ngầm.
Dự án động thổ từ năm 2008, khởi công vào năm 2010 với dự kiến hoàn thành đến năm 2015.
Song đến nay, tiến độ dự án mới đạt khoảng 75%.
Bên cạnh đó, tổng số vốn đầu tư cũng đội lên gấp đôi so với ban đầu, lên hơn 34.000 tỷ đồng.
Thủ tướng Chính phủ nêu rõ nguyên nhân và trách nhiệm khiến dự án chậm tiến độ.
Đội vốn thuộc về chủ đầu tư thành phố Hà Nội, các đơn vị tư vấn, các nhà thầu.
Sự phối hợp giữa các bộ ngành và thành phố Hà Nội chưa chặt chẽ, hiệu quả.
Các vướng mắc vấn đề phát sinh không được kịp thời xử lý.
Trên báo Kinh tế và Đô thị cũng đề cập đến một nội dung liên quan đến việc quy hoạch hạ tầng giao thông.
Viện Quy hoạch Xây dựng Hà Nội phối hợp với Sở Quy hoạch Kiến trúc cùng với Ủy ban Nhân dân.
Các huyện Mê Linh, Sóc Sơn tổ chức công bố chỉ giới đường đỏ tuyến vành đai 4.
Đoạn từ cầu Hồng Hà đến quốc lộ 18 cao tốc Hà Nội Lào Cai, tỷ lệ là 1 trên 500.
Theo Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Huyện Mê Linh, Hoàng Anh Tuấn, đường vành đai 4 là tuyến giao thông trọng điểm của quốc gia.
Đã được Quốc hội, Chính phủ chỉ đạo thực hiện.
Khi hoàn thành, tuyến đường giúp mở rộng không gian phát triển, khai thác các nguồn lực.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội không chỉ riêng cho Hà Nội mà còn cho các địa phương trong vùng thủ đô.
Trên địa bàn huyện Mê Linh, tuyến đường đi qua 5 xã với chiều dài 11,2 km.
Tại huyện Sóc Sơn, tuyến đường đi qua hai xã với chiều dài 2,4 km.
Việc công bố chỉ giới đường đỏ là nhiệm vụ rất quan trọng trong việc triển khai thực hiện dự án.
Sau khi công bố chỉ giới, các đơn vị địa phương sẽ tiến hành cắm mốc giới, lập bản đồ.
Thống kê toàn bộ số liệu liên quan đến đền bù giải phóng mặt bằng.
Lên phương án đền bù với đất nông nghiệp, đất ở và công trình hạ tầng.
Trả lương 150 triệu đồng thu hút nhân tài lại một lần nữa nóng trở lại từ cuộc họp báo mới đây của Bộ Nội vụ.
Vậy việc trả lương cao có phải là giải pháp để thu
Hút chuyên gia giỏi về làm việc? Câu hỏi được báo Thanh Niên đặt ra.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Phương Thảo, Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Bệnh truyền nhiễm Đại học Quốc gia Tp Hcm nhìn nhận.
Để thu hút nhân lực chất lượng cao về đóng góp cho thành phố, đặc biệt là trong các lĩnh vực như là khoa học, công nghệ hay là giáo dục.
Thì cần nhiều yếu tố, cụ thể từ mức lương, các đãi ngộ cho đến môi trường làm việc, và trong đó mức lương hợp lý là không thể thiếu.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Phương Thảo nói thêm, đã là người tài, những người đã thành công và có vị trí trong lĩnh vực của họ.
Thì mức lương trần là 120 150 triệu đồng một tháng chắc chắn không cao, đặc biệt là với các chuyên gia từ nước ngoài.
Đó chỉ là mức lương đủ để những người giỏi và muốn yêu quý, muốn cống hiến cho việc phát triển thành phố có thể yên tâm làm việc.
Chứ khó mà thực hiện được việc thu hút nhiều chuyên gia đầu ngành từ nước ngoài về nước.
Cũng liên quan đến chủ đề mức lương đang rất nóng thời điểm này, báo Lao động lại phản ánh ở một khía cạnh khác.
Tờ báo cho hay làn sóng công chức viên chức nghỉ việc, nguyên nhân chủ yếu vẫn là do thu nhập thấp.
Theo báo cáo của Công đoàn Y tế Việt Nam, tính từ đầu năm 2021 đến 6 tháng đầu năm 2022.
Có hơn 9.000 viên chức y tế xin thôi việc, bỏ việc. Nguyên nhân đầu tiên được Công đoàn Y tế Việt Nam chỉ ra.
Là lương và chế độ phụ cấp. Cụ thể, phân tích của Công đoàn Y tế Việt Nam cho thấy.
Theo quy định về chế độ tiền lương và phụ cấp hiện nay với mức lương cơ sở là 1.490.000 đồng.
Thì bác sĩ sau khi học xong 6 năm và sau 18 tháng thực hành để được cấp chứng chỉ hành nghề.
Nếu tuyển dụng vào đơn vị sự nghiệp công lập thì hưởng lương là 2,34 nhân 1.490.000 đồng.
Tức là khoảng 3.486.000 đồng. Với phụ cấp ưu đãi nghề là 40% thì mức thu nhập vào khoảng 4.800.000 đồng.
Chưa trừ nộp bảo hiểm xã hội và bảo hiểm y tế. Mức lương này chỉ đảm bảo một phần nhu cầu của cuộc sống.
Vì vậy rất khó giữ chân cán bộ.